Đồng chí Trương Thị Mai, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Dân vận Trung ương.
Và các đại biểu Quốc hội khóa 14, đơn vị tỉnh Lâm Đồng đã có buổi tiếp xúc cử tri là cán bộ, công chức.
Và nhân dân các phường 1, 2 và 8, thành phố Đà Lạt sau kỳ họp thứ 9 Quốc hội khóa 14.
Các cử tri thành phố Đà Lạt kiến nghị một số nội dung liên quan đến công tác cải cách tiền lương, cải cách giáo dục.
Tình trạng bạo lực học đường, xâm hại trẻ em, công tác quản lý và bảo vệ rừng.
Vấn đề về quy hoạch nhà ở, quản lý đất đai.
Đồng chí Trương Thị Mai cũng ghi nhận các ý kiến đóng góp và giải trình những vấn đề cử tri quan tâm.
Đồng chí giải thích làm rõ thêm một số nội dung liên quan đến các vấn đề cử tri tại đây quan tâm.
Những ý kiến này đoàn sẽ ghi nhận để tiếp tục kiến nghị Quốc hội và các cơ quan chức năng liên quan xem xét và giải quyết.